Thưa quý vị, tại dự án Luật thuế tiêu thụ đặc biệt sửa đổi, Bộ Tài chính đề xuất thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng và shisha được khuyến nghị áp dụng chính sách thuế như đối với mặt hàng thuốc lá thông thường để đảm bảo tăng giá bán và giảm nhu cầu sử dụng, bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Tuy nhiên thì các loại thuốc lá thế hệ mới này đang cấm nhập khẩu và sử dụng tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia y tế, thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng dễ gây nghiện, ảnh hưởng phát triển não bộ của trẻ em và thanh thiếu niên.
Thuốc lá điện tử còn làm tăng nguy cơ bắt đầu sử dụng thuốc lá điếu truyền thống. Thuốc lá điện tử kể cả không có.

thuốc lá điện tử còn làm tăng nguy cơ bắt đầu sử dụng thuốc lá điếu truyền thống
Nguy hại về sức khỏe, Bộ Y tế đã đề nghị cấm tất cả các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới, bao gồm thuốc lá điện tử và thuốc lá nung nóng. Hầu hết người dân đều đồng tình hưởng ứng. Hiện tại trường con thì có khá là nhiều trường hợp mà các bạn đang sử dụng thuốc lá điện tử. Theo qua đó thì bọn con đã lên kế hoạch và dựng ý tưởng để tuyên truyền nhằm phòng chống và nêu rõ những cái.
theo các chuyên gia y tế thuốc lá điếu truyền thống
theo các chuyên gia y tế thuốc lá điện tử còn làm tăng nguy cơ bắt đầu sử dụng thuốc lá điếu truyền thống